Theo tờ Liên hợp buổi sáng của Singapore nhấn mạnh, người dân hy vọng sớm thoát khỏi tình trạng dịch Covid-19.
Hy vọng kinh tế chuyển biến tích cực, hy vọng đoàn tụ với gia đình.
Theo tài liệu Thập Đại Hán Tự do Hiệp hội Người Hoa ở Malaysia vừa công bố.
Những từ Hán tự được người dân sử dụng với tần suất cao để miêu tả về một năm 2021 đầy biến động là.
Khốn, Nang, Phong, Lụy, Châm, Miêu, Phục, Loạn, Gia, Phán.
Tạm dịch là khó khăn, gian khổ, phong tỏa, mệt mỏi, tiêm phòng, vaccine, phục hồi, hỗn loạn, gia đình, hy vọng.
Nếu như nói chín chữ đầu đại diện cho tâm trạng và trải nghiệm của người dân.
Phán, tức hy vọng, rõ ràng là hướng đến tương lai.
Tương tự với Malaysia, vào ngày 15 tháng 12 năm 2000.
Kết quả bình chọn Hán tự năm 2021 do tờ Liên hợp Buổi sáng Singapore tổ chức.
Được công bố và tự phán nhận được gần 30% phiếu bầu và trở thành hán tự trong năm của Singapore.
Đối với kết quả này, tờ Liên hợp buổi sáng nhấn mạnh người dân hy vọng sớm thoát khỏi tình hình dịch Covid-19.
Hy vọng kinh tế chuyển biến tích cực, hy vọng đoàn tụ với gia đình.
Tuy nhiên, như Tổng hội trưởng Ngô Thiên Toàn nói.
Điều này đồng nghĩa với việc giai đoạn hiện nay chưa có kết quả, chưa có manh mối.
Triển vọng có thể tích cực và cũng có thể tiêu cực.
Do đó, phán giúp tâm trạng mọi người tràn đầy một sự chờ đợi về những điều chưa biết.
Xét từ bối cảnh lớn, đây chỉ là trạng thái bình thường trong kỷ nguyên không xác định ở mức độ rất lớn.
Sự bùng phát đột ngột và lặp đi lặp lại của đại dịch Covid-19 đã làm nghiêm trọng hơn tính không xác định này.
Sự tấn công của biến thể Omicron đã khiến cho nhiều nước như là Brunei.
Malaysia, Singapore phải cân nhắc thận trọng với việc cân bằng chính sách phòng dịch.
Và phục hồi kinh tế các vấn đề khó khăn về kinh tế xã hội như thất nghiệp.
Đói nghèo rất có thể vẫn không được giải quyết.
Một mặt, Đông Nam Á trở thành một trong những khu vực tập trung các nước phát triển mới nổi trên toàn cầu.
Là danh thắng phát triển kinh tế toàn cầu, mặt khác tính mong manh của nền kinh tế các nước ASEAN rất rõ ràng.
Dịch Covid-19 và sự cạnh tranh từ các nước lớn khiến cho tính mong manh này được bộc lộ hoàn toàn.
Chuỗi cung ứng không ổn định, sức ép chọn bên gia tăng.
Có thể nói rằng đang xen sự phức tạp giữa hy vọng và thất vọng.
Lo lắng đang ảnh hưởng sâu sắc đến các nước ASEAN.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đứng trước thách thức bên trong lẫn bên ngoài và nhiều nhân tố không xác định.
Nếu các nước trong khu vực ASEAN có thể cùng ứng phó, cùng hành động.
Không ngừng tăng cường sức bền chống chịu, có thể hy vọng vào một tương lai tươi sáng.